Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện thu giữ hàng chục khúc gỗ nghiến đang cất giấu chờ mang đi tiêu thụ.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, có một lượng lâm sản đang được cất giấu ven rừng đoạn km 17 quốc lộ 4C đường Hà Giang Đồng Văn thuộc thôn Lũng Buông, xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên.
Tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Hà Giang đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Qua kiểm tra cho thấy đây là số gỗ nghiến thuộc nhóm 2A, nhóm nhà nước cấm khai thác, đã bị lâm tặc cắt đoạn với kích thước 30 x 45 cm, đang tập kết để tiêu thụ.
Tổ công tác đã mời hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang và công an xã Minh Tân phối hợp làm thủ tục bàn giao thu giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.